Vào lúc 7 giờ 30 phút sáng nay, kho chứa hàng hóa của một doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực hỗ trợ dịch vụ liên quan đến vận tải ở khu công nghiệp Sóng Thần 2, thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương đã bùng cháy dữ dội.
Nhận được tin báo cháy, lực lượng phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương đã điều động nhiều phương tiện chữa cháy đến hiện trường dập lửa.
Do cháy lớn, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Đồng Nai đã điều động phương tiện, cán bộ chiến sĩ đến hiện trường hỗ trợ tỉnh Bình Dương chữa cháy.
Với hơn 180 cán bộ chiến sĩ và 31 xe chuyên dụng chữa cháy, đến hơn 10 giờ cùng ngày, ngọn lửa cơ bản được khống chế.
Vụ cháy xảy ra trong phạm vi rộng hàng nghìn mét vuông đã thiêu rụi nhiều container chứa hàng hóa. Hiện lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy vẫn đang tích cực dập lửa.